Tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, hôm nay đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương đã tới dự và phát biểu tại Ngày hội Đại đoàn kết toàn dân tộc.
Tại khu dân cư Phước Trung, thị trấn Đất Đỏ, huyện Đất Đỏ.
Đồng chí đã đánh giá cao, biểu dương tinh thần đoàn kết, luôn gắn bó tương trợ giúp đỡ lẫn nhau.
Của người dân sinh sống tại khu dân cư trong những năm qua.
Khu dân cư Phước Trung là một điển hình tiêu biểu của huyện Đất Đỏ và tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Trong thực hiện cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.
Do Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phát động.
Trong khu dân cư có hơn 500 hộ nhưng có tới 96% hộ đạt chuẩn gia đình văn hóa.
Trong năm đã vận động xây dựng được một căn nhà đại đoàn kết giúp cho 4 hộ thoát nghèo.
Và hiện toàn khu chỉ còn 4 hộ nghèo.